Chiều nay, trong khuôn khổ chương trình hội nghị không chính thức các quan chức cao cấp APEC đã diễn ra cuộc đối thoại APEC và doanh nghiệp Việt Nam về APEC năm 2000.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp của các nền kinh tế thành viên APEC đưa ra các biện pháp thúc đẩy sự tăng trưởng và liên kết trong APEC.
Cộng đồng doanh nghiệp châu Á Thái Bình Dương, đặc biệt là các thành viên APEC đã có những đóng góp quan trọng đối với tiến trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam nói chung và của thủ đô Hà Nội nói riêng.
Tính đến nay, đầu tư trực tiếp của các nền kinh tế APEC và Hà Nội đạt 3.379 dự án với tổng số vốn hơn 21.640 triệu đô la Mỹ.
Phát biểu tại cuộc đối thoại, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn khẳng định các dự án đầu tư của các doanh nghiệp APEC không chỉ thúc đẩy phát triển kinh tế.
Đóng góp vào kim ngạch xuất khẩu và thu ngân sách nhà nước, mà còn tạo ra nhiều việc làm, cung cấp các sản phẩm dịch vụ có chất lượng cao, góp phần cải thiện, nâng cao mức sống cho người dân.
Đồng thời tạo điểm nhấn trong diện mạo của đất nước.
Các doanh nghiệp của Việt Nam chúng ta hôm nay chúng tôi cũng thấy là tham dự rất đông đủ, rất nhiều, rất đa dạng.
Và chính vì vậy mà cũng muốn là tranh thủ tạo được cái hoạt động chung của APEC này, mà khi tạo được môi trường thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Thì cũng là tạo cho môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp của Việt Nam của chúng ta trong quá trình tái cơ cấu, đổi mới mô hình tăng trưởng và phát triển các doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ thì tôi nghĩ rằng là đây là cái lợi ích rất sát sườn với các doanh nghiệp.
Với sự trao đổi thẳng thắn và đưa ra các biện pháp trong hợp tác doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Như nâng cao năng lực cạnh tranh trong doanh nghiệp, đảm bảo an ninh lương thực, nông nghiệp bền vững.
Cuộc đối thoại đã giúp các doanh nghiệp trong các nền kinh tế thành viên APEC hiểu hơn về sự phát triển năng động của nền kinh tế Việt Nam.
Cũng như tìm ra các cơ hội hợp tác kinh doanh để thúc đẩy sự phát triển của APEC.